Không, chắc chắn là phải nội soi, nội soi trở thành hết sức phổ biến rồi. Đấy.
Và thứ hai là phải test cái vi khuẩn có bị nhiễm khuẩn hay không nhiễm khuẩn.
Rồi nhiễm khuẩn thì nhiễm khuẩn coi như là cái mức độ bao nhiêu.
Đó là coi như là những cái việc nên là bắt buộc.
Rồi thậm chí phải hút ra để làm dịch vị, định vị cái dịch vị.
Xem coi như là tỷ lệ coi như là axit clohydric và tất cả các chất bảo vệ.
Tình hình có vấn đề gì thành phần gọi là cân bằng cái dịch vị nó có gì bất thường không.
Tất cả những việc đó là bắt buộc.
Do đó là chúng tôi yêu cầu số 1.
Đó là kết hợp y học hiện đại với y học cổ truyền trong chẩn đoán là mọi sinh vật thứ nhất.
Thứ hai, trong điều trị thì trong trường hợp.
Nếu mà đau ở mức độ nhẹ thông thường thì có thể là điều trị nó đơn thuần hơn.
Nhưng nếu đau có những cơn đau nó khủng khiếp lắm.
Mà đâu mà cái thuốc thông thường không thể xử lý được.
Mà thậm chí phải tiêm tĩnh mạch.
Thì tất cả những việc đấy chắc chắn là phải dùng bằng y học hiện đại.
Y học cổ truyền cũng không đơn giản mà xử lý những cái việc cấp cứu như vậy.
Do đó là chúng tôi nghĩ rằng là đây trường hợp cấp cứu này cũng cần phải được quá trình kết hợp.
Còn vấn đề thứ ba là theo dõi điều trị.
Cũng phải được đánh giá một cách rất là tốt. Đấy.
Anh uống thuốc rồi anh theo dõi có thể hết triệu chứng lâm sàng.
Anh hết đau, hết chướng bụng, ăn uống sinh hoạt bình thường.
Nhưng bản chất ở trong cái dạ dày nó đã trở lại bình thường hay chưa?
Đây là một vấn đề cần phải làm.
Thậm chí cũng không cần nội soi này, bây giờ còn về nội soi xong còn sinh thiết để làm tế bào nữa.
Chứ không phải đơn thuần là chỉ có nội soi đơn thuần bằng mắt thường.
Do đó là có những cái việc mà cái vết loét lâu lành.
Thì những cái việc bắt buộc vết loét đó ở chỉ mức độ vết loét hay có cái gì bất thường hay không?
Thì tất cả các bác sĩ cũng đều làm.
Tóm lại, kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại trong chẩn đoán.
Trong theo giải quyết những trường hợp cấp cứu.
Và trong giải quyết, trong theo dõi và đánh giá kết quả điều trị.
Đây là bắt buộc. Do đó là tôi với mấy cái lời khuyên của y học cổ truyền.
Với tất cả mọi người điều trị y học cổ.
Điều trị cái bệnh lý dạ dày tá tràng này.
Thì phải kết hợp y học cổ truyền, y học hiện đại để điều trị.
Vì có thể dùng thuốc có những anh em, có những bệnh nhân rất nhạy cảm.
Thuốc tây y uống vào nó khỏi ngay.
Nhưng có những người là uống rồi nó vẫn còn rất là chậm.
Thì có thể kết hợp thêm y học cổ truyền.
Hoặc là có những người là thích dùng phương pháp y học cổ truyền để điều trị.
Thì có thể điều trị y học cổ truyền.
Cũng có thể điều trị bệnh lý này rất tốt.
Thì cũng có thể điều trị.
Nhưng mà theo dõi nó, đánh giá nó, quá trình đấy.
Thì cũng cần phải có một cái là hết sức có bằng chứng khoa học.
Để chúng ta khẳng định được là bệnh nhân khỏi và khỏi mức nào.
Xin cảm ơn chia sẻ từ phía hai vị khách mời.
Và kính thưa quý vị, còn bây giờ thì Tú lại mời quý vị đến với đáp án.
Câu hỏi tương tác số 1.
Để xem ai trong số tất cả quý vị đã là người may mắn.
Nhận được phần quà của chương trình từ câu hỏi này nhé.
Câu hỏi tương tác số 1 đưa ra đó chính là.
Viêm loét dạ dày thường có biểu hiện nào dưới đây? Và.